Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, trong ngày hôm nay, công tác tìm kiếm nạn nhân còn lại của vụ tai nạn sập mỏ đá được tiến hành khẩn trương.
Và theo thông tin chúng tôi vừa nhận được thì đến 17 giờ ngày hôm nay, thi thể nạn nhân cuối cùng của vụ tai nạn đã được tìm thấy.
Vào lúc 17 h ngày hôm nay, thi thể anh Trần Văn Năm quê ở huyện Yên Định là nạn nhân cuối cùng của vụ tai nạn sập mỏ đá đã được các lực lượng tìm kiếm phát hiện.
Việc đưa thi thể khám nghiệm hiện trường được tiến hành khẩn trương.
Trước đó khoảng 14 giờ, nạn nhân Phạm Văn Phi là nạn nhân thứ bảy đã được phát hiện và đưa ra ngoài, bàn giao cho thân nhân tổ chức mai táng.
Như vậy, khoảng 31 giờ đồng hồ sau khi vụ tai nạn xảy ra, công tác tìm kiếm nạn nhân bị mắc kẹt đã hoàn thành.
Đây là nỗ lực của lực lượng tìm kiếm gồm lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, lực lượng quân đội và các lực lượng khác cùng tham gia.